Đức Thọ, Hà Tĩnh đã tử vong khi được dược sĩ Phan Văn Hợi, trạm trưởng y tế xã thực hiện truyền dịch tại nhà. Lúc 12 giờ 30 phút ngày 28 tháng 8, khoa cấp cứu của Bệnh viện Đa khoa Bắc Thăng Long tiếp nhận bệnh nhân nữ Vũ Thị Thanh P, sinh năm 1989 ở thôn Mai Nội, xã Mai Đình, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội, bị sốc trong lúc truyền dịch đã dẫn tới tử vong.
Hay như trường hợp của nữ sinh Trần Thị Tố Uyên tử vong ngay sau khi truyền dịch ở phòng khám đa khoa Thành Mỹ, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả giải phẫu tử thi, nguyên nhân tử vong.
Do viêm cơ tim cấp nặng và lan rộng toàn bộ tim. Và những trường hợp gặp tai nạn như các báo đưa tin không phải là hiếm.
Thì thực ra là đối với một số bộ phận nhỏ người dân của chúng ta ở các vùng nông thôn thì người ta cứ quan niệm rằng khi mà mệt mỏi hoặc là ăn ngủ kém.
Thì cũng muốn truyền một chai dịch hay còn gọi nước biển hay là nước hoa quả để nhằm mục đích là bồi bổ sức khỏe.
Nhưng cái ý nghĩ đó thì theo tôi là hoàn toàn là sai lầm.
Tại vì sao? Cơ thể chúng ta là một cái khối thống nhất, thì tất cả các cái thành phần như đạm hay là vitamin hoặc các cái nguyên tố vi lượng điện giải ở trong cơ thể thì nó đều có một cái hằng định ở mức độ trung bình trong máu.
Chính vì thế mà để mà cần phải truyền một cái thành phần nào, một cái loại dịch nào vào cơ thể thì cần phải có sự thăm khám của các bác sĩ.
Đặc biệt là chúng ta phải căn cứ vào các triệu chứng lâm sàng cũng như là các cái xét nghiệm xem là cơ thể chúng ta thiếu cái thành phần nào.
Thì chúng ta phải bù cái loại đó, thì những cái loại dịch khi đưa vào cơ thể như vậy thì phải có tác dụng cho cơ thể.
Còn nếu mà chúng ta cứ nghĩ dịch truyền là một loại thuốc bổ nói chung mà cứ không may cứ mệt mỏi mà chúng ta lại cứ muốn truyền ngay thì nó lại là phản tác dụng.
Một số người cứ thấy sốt, mệt mỏi do sốt virus, lập tức nghĩ đến ngay truyền dịch, đó là quan niệm sai lầm.
Chưa ai chứng minh được việc truyền dịch có thể hạ sốt.
Hơn nữa, người đang mệt mà truyền dịch.
Lại rất nguy hiểm.
Có người chết chỉ vì truyền dịch.
Thậm chí, ngay cả khi truyền dịch đúng chỉ định, bệnh nhân vẫn có thể gặp một số nguy hiểm như bị phù, sưng đau, viêm tĩnh mạch, rét run, mặt tái nhợt, vã mồ hôi, khó thở, đau ngực.
Không hiếm người cứ thấy trong người mệt mỏi là muốn truyền nước, truyền vitamin tổng hợp hay còn gọi là nước hoa quả.
Họ không biết việc làm ấy không cần thiết.
Vừa tốn kém tiền bạc, thời gian lại có thể gây nguy hiểm đến tính mạng.
Cũng không ít người tỏ ý không hài lòng khi được y bác sĩ khuyên không nên truyền dịch.
Nhiều người ta gọi là chị ơi, hôm nay chị vào chị truyền cho em một chai dịch.
Em cảm thấy người em mệt lắm.
Nhưng mà mình cứ nhận lời mình ừ thì đến tối chị vào chị xem, trưa chị về qua chị xem cho xem có truyền được không đã.
Mình vào mình cũng phải kiểm tra như ở trạm này.
Mình kiểm tra mạch rồi là huyết áp rồi tim.
Xem là phổi xem có truyền được.
Không thì mình mới truyền.
Chứ còn không phải là ai yêu cầu thì mình cũng truyền đâu.
Còn cũng có những người người ta đi làm đẹp về, người ta muốn truyền ấy.
Thì mình xem là mình có truyền được không thì mình truyền.
Vào thời điểm ghi hình, có hai bệnh nhân cùng lên trạm xá xã Bản Ngoại, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên xin được truyền dịch.
Tuy nhiên, qua kiểm tra sức khỏe, các y bác sĩ đã phát hiện một trường hợp không thể truyền được.
Nên đã tư vấn kỹ và động viên bệnh.
Nhân nhận thuốc về nhà điều trị ngoại trú.
Ở trạm cũng thế, có những người người ta đưa vợ người ta đến, người ta bảo cô xem nào, cô truyền cho vợ tôi chai dịch.
Chai gọi người ta cứ gọi chai hoa quả.
Thế bảo mình khám, vâng, được rồi, anh cứ ngồi cho chị nghỉ tí rồi mình khám cho người ta, đo huyết áp các thứ cho họ.
Ví dụ như những trường hợp vừa rồi là vợ người ta sốt xong người ta cứ đòi là mình phải chuyển.
Không anh ơi, đây trường hợp này chị không truyền cái đấy được.
Mình phải ví, nông thôn thì mình phải ví là ví dụ như là cái cây lúa nó cạn.
Cả nước ấy.
Thì là bây giờ anh bây giờ phải bơm nước vào, bắt nước vào ruộng cho lúa nó uống no nước, xong anh mới lại quãi phân lân đạm vào cho nó, cho nước cho lúa thì lúa mới tươi được.
Ví dụ mình ví dụ thế thì người ta lại hiểu ra.
Cái chai vitamin đấy là vitamin tổng hợp như là cái đạm, như là cái bao lân tổng hợp của anh ấy, ví dụ mình ví dụ thế thì người ta lại hiểu ra.
Không phải là người ta ấu trĩ quá, người ta không hiểu, mà mình lại phải ví dụ ngay thực tế cho người ta, người ta mới hiểu được.
Không bao giờ mình hăng hăng không truyền được đâu, tôi không truyền được thì không được.
Truyền dịch là giải pháp cần thiết trong trường hợp bệnh nhân nặng cần cấp cứu hoặc trong trường hợp người bệnh không thể uống thuốc.
Song việc truyền dịch cần tuân thủ tuyệt đối các quy định trong truyền dịch về tốc độ, thời gian, số lượng, dụng cụ phải bảo đảm vô khuẩn tuyệt đối.
Kỹ thuật truyền dịch nhìn qua thì tưởng đơn giản, nhưng ngay cả khi đã thực hiện đúng các bước an toàn của y tế thì người bệnh vẫn có thể gặp tai biến.
Nhẹ thì gây sưng phù.
đau tại vùng
Đau tại vùng tiêm truyền, nặng thì gây sốc phản vệ do tốc độ truyền quá nhanh, cơ địa bệnh nhân dị ứng với thành phần trong dịch truyền.
Hơn nữa, truyền dịch là đưa vào cơ thể một số lượng nước lớn, các chất điện giải và dinh dưỡng nên có thể gây rối loạn về chuyển hóa, gây các hiện tượng phù ở tim, thận.
Để tránh những mối nguy hiểm, bảo đảm an toàn cho người đến điều trị, các y bác sĩ thường thực hiện đầy đủ các hoạt động như đo huyết áp, đo nhịp tim.
Lạm dụng truyền dịch, đưa các chất từ bên ngoài vào cơ thể khiến cho cơ chế hoạt động của cơ thể bị tác động.
Khi đã đưa đủ chất từ bên ngoài vào thì hoạt động chuyển hóa các chất trong cơ thể chững lại, khiến cho khả năng tự cân bằng của cơ thể thay đổi.
Sau một thời gian dài liên tục như vậy sẽ khiến cơ thể phụ thuộc vào nguồn chất dinh dưỡng mà chúng ta đưa từ bên ngoài vào đường truyền dịch.
Truyền dịch thì nó cũng có cái chỉ định của nó, đó là gì?
Chỉ sử dụng dịch truyền trong trường hợp thật là cần thiết mà theo cái nhu cầu cơ thể.
Ví dụ là truyền trong trường hợp trước và sau khi phẫu thuật thủ thuật, những trường hợp mà bị ngộ độc hoặc là những cái trường hợp bị mất nước và điện giải.
Rối loạn nước điện giải hoặc là những trường hợp mất máu thì cấp thì chúng ta mới cần sử dụng đến dịch truyền.
Bệnh thì cần tránh thì cũng có những cái bệnh thì chúng ta không phải là hạn chế hoàn toàn mà không phải là tránh hoàn toàn, mà cũng có những cái bệnh mà chúng ta phải truyền theo đúng cái chỉ định.
Và các tốc độ truyền nó phải đúng theo cái chỉ định của người bệnh.
Ví dụ như là những cái trường hợp mà nghi ngờ phù phổi cấp chẳng hạn thì chúng ta cũng phải có cái chỉ định truyền nó sao đúng tốc độ và cái số lượng như thế nào để khi mà chúng ta truyền vào vẫn đảm bảo công tác điều trị.
Quá trình truyền dịch cho bệnh nhân luôn cần đến có người theo dõi thường xuyên và sự can thiệp kịp thời của cán bộ y tế mỗi khi bệnh nhân có biểu hiện bất thường như điểm tiêm truyền bị sưng phồng.
Hay người có cảm giác lạnh hơn, khó chịu trong người như khó thở, đau đầu, rét run đột ngột hoặc trầm trọng hơn nữa là vã mồ hôi, chân tay lạnh, tụt huyết áp, đau bụng dữ dội.
Nếu không được điều trị kịp thời, bệnh nhân có thể bị tràn dịch màng phổi và tử vong trong thời gian ngắn.
Kỹ thuật truyền dịch nói chung thì là một kỹ thuật không phải là khó, có thể thực hiện rất là dễ dàng đối với các y bác sĩ.
Nhưng tuy nhiên thì cũng có thể nó xảy ra cái tai biến có thể từ nhẹ cho đến nặng và cũng có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Ví dụ như là những tai biến nhẹ có thể xảy ra như là có thể chỉ là phù nề hoặc mẩn ngứa tại cái chỗ mình tiêm, mình truyền.
Và còn nặng hơn thì có thể gây ra viêm các cái tĩnh mạch, đặc biệt là nếu chúng ta truyền các dung dịch ưu trương.
Và cái nữa mà nặng nữa thì có thể dẫn đến các cái ảnh hưởng toàn thân như sốc phản vệ.
Thì biểu hiện là người bệnh là có thể như là rét run hoặc là vã mồ hôi, chân tay lạnh hoặc là cảm giác.
Cảm giác như là đau tức ngực, khó thở.
Mà nếu như chúng ta không xử lý kịp thời thì có thể dẫn đến nguy hại, ảnh hưởng đến tính mạng.
Hiện tượng sốc và tử vong do truyền dịch không phải là hiếm.
Nguyên nhân phụ thuộc vào việc người bệnh truyền chất gì vào cơ thể, có kèm thuốc hay không.
Chẳng hạn, trong trường hợp vừa tiếp nhận bệnh nhân, bác sĩ chỉ định truyền đạm ngay.
Bệnh nhân có nguy cơ tử vong rất cao, thậm chí tức thì, hoặc bệnh nhân đang mất nước điện giải.
Cô đặc máu mà truyền đạm sẽ gây sốc dẫn đến tử vong.
Trong trường hợp này, bác sĩ phải truyền nước sinh lý để vận hành cơ thể, đào thải tốt rồi mới truyền đạm hoặc các dịch khác.
Những trường hợp thường chống chỉ định với các loại dịch truyền như bệnh nhân tim mạch, bệnh thận, phổi, với trẻ em bị sốt, bệnh nhân cao tuổi.
Nếu bệnh nhân sốt cao trên nền viêm phổi, truyền nước sẽ làm tràn ngập phổi, gây phù phổi cấp, khó có thể cứu chữa.
Với bệnh nhân cao huyết áp, bệnh tim cũng không thể truyền dịch bừa bãi vì nguy cơ tai biến. Khi người dân đến với chúng ta thì nhu cầu của họ là muốn truyền dịch.
Vào cơ thể để nâng cao sức khỏe thì như ban đầu chúng tôi đã nói, thì cái người công tác tại tuyến y tế cơ sở đó thì phải khám và đánh giá xem cái nguyện vọng của người dân như thế có đúng chính đáng hay không, là đúng thực sự là cơ thể của người bệnh đang cần phải truyền một lượng dịch và cái loại dịch gì thì chúng ta phải cân nhắc. Và cũng là khuyến cáo người dân rằng là nếu mà truyền dịch thì chúng ta phải đến các cái cơ sở y tế có các cái bác sĩ có đủ trình độ chuyên môn và kinh nghiệm.
Đặc biệt là các cơ sở chúng ta phải có các trang thiết bị để phục vụ cho công tác cấp cứu.
Nếu không may xảy ra các cái diễn biến tai biến thì chúng ta phải được cấp cứu kịp thời để tránh những cái thương tiếc không may có thể xảy ra.
Và chính vì thế thì cũng khuyến cáo người dân là chúng ta không nên tự động mà truyền dịch ở tại nhà hoặc tại các cơ sở mà không đảm bảo về các cái công tác.
Kỹ thuật cũng như là công tác cấp cứu.
Người dân tuyệt đối không tự truyền dịch tại nhà vì không chỉ làm mất tác dụng của thuốc mà còn gây những biến chứng vô cùng nguy hiểm, thậm chí là tử vong.
Việc truyền dịch là giải pháp điều trị cần thiết và phổ biến trong y học hiện nay.
Nhưng trên thực tế, tất cả các dịch truyền vào cơ thể đều mang tính hai mặt và có rất nhiều tác dụng phụ.
Truyền dịch không đúng chỉ định hay việc không tuân thủ các nguyên tắc vô trùng tuyệt đối trong truyền dịch có thể dẫn đến viêm nhiễm hoặc nhiễm trùng huyết gây nguy hiểm cho tính mạng.
Nếu bắt buộc phải truyền dịch thì người bệnh nên thực hiện tại các cơ sở y tế có đầy đủ điều kiện cấp cứu sốc phản vệ.
Nhân viên y tế phải có chuyên môn xử trí sốc phản vệ, có kinh nghiệm lâu năm, kèm theo đó là phương tiện, dụng cụ cấp cứu tại chỗ.
Bác sĩ cũng phải rất thận trọng khi chỉ định truyền dịch để phòng ngừa biến chứng nguy hiểm xảy ra với người.
Chương trình Sức khỏe và Cuộc sống của chúng tôi đến đây xin được tạm dừng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.